Chữ ký số là công nghệ được sử dụng rộng rãi trong nhiều hoạt động như là giao dịch điện tử, kê khai thuế điện tử, hải quan điện tử, ngân hàng.
Tuy nhiên, trong thời gian qua đã xuất hiện tình trạng giả mạo đơn vị cung cấp chữ ký số, gửi thông báo yêu cầu khách hàng gia hạn khi gói dịch vụ đang còn thời hạn sử dụng dài.
Hoặc thu tiền nhưng không cung cấp dịch vụ. Do chủ quan thì không ít cá nhân và doanh nghiệp đã bị lừa, mất tiền oan.
Thời gian qua, anh Trần Xuân Hưng, chủ một doanh nghiệp trên địa bàn Hà Nội có nhận được một email thông báo nội dung gia hạn chữ ký số.
Theo đó, kể từ 5 ngày nhận được thông báo, nếu doanh nghiệp không liên hệ số điện thoại trong email, hệ thống sẽ tự động hủy và không thể nâng cấp được nữa.
Khi đó các tờ khai, hóa đơn điện tử sẽ không thể gửi lên hệ thống thuế, hải quan và bảo hiểm xã hội.
Tôi có nhận được email cảnh báo về việc là gói chữ ký số của tôi nếu mà không gia hạn thì sẽ bị khóa. Tuy nhiên là bên doanh nghiệp thì cũng mới mua và sử dụng được vài tháng nên là tôi có nghi ngờ.

tôi có nghi ngờ và gọi điện lên tổng đài để kiểm tra
Thì các bạn ở tổng đài cũng có báo là gói dịch vụ của tôi phải còn hơn 2 năm nữa mới hết hạn.
Nên là tôi phát hiện ra đấy là dịch vụ giả mạo để thông báo.
Và sau khi kiểm tra lại thì cũng có thấy là cái địa chỉ email gửi đến thì cũng không phải là địa chỉ.

Các email này thường có đuôi .gmail hoặc tên miền từ nước ngoài.
Nội dung thường mang tính chất dọa nạt về ngưng dịch vụ hơn là cảnh báo.
Bên cạnh đó là yêu cầu gia hạn dịch vụ với mức giá cao hơn nhiều so với các đại lý, nhà cung cấp chính thống đang chào bán.
Giá cao nhưng đa số các email này đều không thể hiện rõ gói dịch vụ của nhà cung cấp nào.
Do chủ quan, nhiều đơn vị đã bị lừa, mất tiền oan.
Thứ nhất thì đối với người dùng thì là nếu như dịch.
Của họ chưa hết hạn mà lại yêu cầu gia hạn và yêu cầu nói là thông tin là dịch vụ khách hàng đã hết hạn.
Thì cái nhất thì đối với người dùng thì gây ra sự lãng phí.
Bởi vì đây là dịch vụ có thu phí theo thời gian mà.
Thì đấy là cái thứ nhất đối với người dùng.
Cái thứ hai thì nó sẽ gây ra một cái tác động lớn đến xã hội.
Tức là về bản chất là nó sẽ giảm giảm.
Tức là nếu như người dùng họ phát hiện ra cái việc đó.
Thì nó sẽ làm giảm cái niềm tin của người dùng đối với dịch vụ này.
Chữ ký số token là dạng chữ ký điện tử dựa trên công nghệ mã hóa công khai.
Hiện nay các doanh nghiệp coi chữ ký số như một công nghệ xác thực.
Đảm bảo an ninh, đảm bảo an toàn cho giao dịch qua internet.
Nó giải quyết toàn vẹn dữ liệu và là bằng chứng chống chối bỏ trách nhiệm trên nội dung đã ký.
Giúp doanh nghiệp yên tâm với giao dịch của mình.
Dịch vụ chứng thực chữ ký số nó là cái dịch vụ tin cậy.
Tức là nó là đối với cả cá nhân ý, thì nó gần như là đại diện cho chữ ký tay của cá nhân.
Và đối với doanh nghiệp thì gần như là con dấu.
Thì nếu như trong trường hợp mà bị giả mạo thì cái hậu quả nó rất là lớn.
Mình thấy rất là rõ ràng như là có thể giả mạo những cái hợp đồng lao động.
Giả mạo những cái hợp đồng ký kết thương mại các thứ.
Thực chất chỉ có cơ quan thuế hoặc doanh nghiệp chủ động ngừng sử dụng dịch vụ chữ ký số.
Chứ các nhà cung cấp dịch vụ chữ ký số không thể tự ý dừng dịch vụ của doanh nghiệp còn thời hạn sử dụng dịch vụ.
Các đơn vị cung cấp dịch vụ chữ ký số khuyến cáo nếu doanh nghiệp nghi ngờ email giả mạo gia hạn.
Các doanh nghiệp cần chủ động liên hệ với nhà cung cấp để được hướng dẫn kiểm tra thời hạn chữ ký số.
Cũng như hợp đồng đăng ký dịch vụ.